Trong khuôn khổ hội nghị lần thứ 27, các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP27.
Đang diễn ra tại thành phố Sharm el Sheikh của Ai Cập.
Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày hôm qua đã tái khẳng định cam kết của nước Mỹ.
Trong việc thực hiện lộ trình giảm khí carbon cũng như kêu gọi mọi quốc gia tăng cường nỗ lực chống biến đổi khí hậu.
Trong bài phát biểu dài hơn 20 phút tại hội nghị, Tổng thống Mỹ cảnh báo.
Khủng hoảng khí hậu đang đe dọa tới an ninh con người, an ninh kinh tế, môi trường, an ninh quốc gia và sự sống còn của hành tinh.
Ông khẳng định nước Mỹ đang đi đúng hướng để tới năm 2030 đạt mục tiêu cắt giảm 50 đến 52% lượng khí thải.
Đồng thời hối thúc các quốc gia khác hành động nhiều hơn nữa nhằm kiểm soát tình trạng ấm lên toàn cầu.
Mọi quốc gia cần đẩy mạnh hành động.
Tại hội nghị này, chúng ta cần đổi mới và nâng tầm các tham vọng về khí hậu.
Nước Mỹ đã hành động.
Mọi quốc gia khác cũng cần hành động.
Đây là nghĩa vụ và trách nhiệm của giới lãnh đạo toàn cầu.
Để chiến thắng trong cuộc chiến này, mọi quốc gia phát thải lớn cần phải nỗ lực.
Vì mục tiêu 1,5 độ C, chúng ta không còn có thể tiếp tục ngụy biện cho hành động của mình hay lặp lại sai lầm một lần nữa.
Tuyên bố của Tổng thống Mỹ nhận được phản ứng trái chiều từ cộng đồng quốc tế.
Chủ tịch Viện Tài nguyên Thế giới Ani Dasgupta nhận định chương trình nghị sự về khí hậu của ông Biden đậm nét nhất trong các đời Tổng thống Mỹ.
Dù vậy, Mỹ vẫn đang chưa chi đủ tiền.
Trong cam kết đóng góp 100 tỷ đô la Mỹ mỗi năm về khí hậu, vốn được các nước giàu hứa với các nước nghèo từ năm 2009.
Theo kết quả công bố mới đây trên tạp chí Earth System Science Data.
Sẽ rất khó để đạt được mục tiêu đầy tham vọng là giới hạn sự nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ C so với thời tiền công nghiệp.
Điều này đòi hỏi lượng khí thải phải giảm gần một nửa vào năm 2030.
Hành động khẩn cấp đang được yêu cầu triển khai, nhất là khi lượng khí thải CO2 từ nhiên liệu hóa thạch đang trên đà tăng 1% vào năm nay.
Và đạt mức cao nhất mọi thời đại.